Vùng ven biển như Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định hay Hà Nam.
Sẽ là những nơi chịu ảnh hưởng của khối không khí ẩm này nhiều nhất.
Nên có thể xuất hiện hiện tượng quá mù ra mưa.
Trong khi đó ở Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Phú Thọ hay là cả thủ đô Hà Nội.
Dù không có mưa nhưng trời cũng sẽ duy trì trạng thái nhiều mây đến tận trưa chiều mai.
Với diễn biến thời tiết như vậy thì nhiệt độ ngày mai ở hầu khắp các tỉnh thành Bắc Bộ.
Chỉ phổ biến ở mức từ 25 đến 27 độ.
Riêng Lai Châu, Điện Biên, Sơn La.
Hay khu vực Hòa Bình không chịu ảnh hưởng nhiều của đới gió đông nam.
nên trưa chiều trời vẫn có nắng và nhiệt độ cao hơn, dao động từ 28 đến 30 độ.
Gió đông nam ẩm cũng khiến cho Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Trong đêm nay và sáng ngày mai trời chuyển hẳn sang trạng thái nhiều mây.
Sáng sớm có sương mù nhiều nơi.
Sang ngày mai khu vực này nắng muộn hơn nên nhiệt độ cao nhất ngày chỉ từ 27 đến 29 độ.
Còn với khu vực các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến tận Bình Thuận.
Không mưa, ngày nắng sớm, nhiệt độ vì thế vẫn cao, dao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết vẫn đang trong giai đoạn ổn định.
đêm không mưa, ngày nắng sớm.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai tại Tây Nguyên sẽ từ 29 đến 32 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Nóng cục bộ vẫn xảy ra ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên biển, gió đông nam phát triển cũng là lúc hiện tượng sương mù.
Ở vịnh Bắc Bộ xuất hiện nhiều hơn nên tầm nhìn xa trong đêm muộn.
Và sáng sớm ngày mai sẽ bị giảm xuống dưới 1 km trong sương mù.
Còn ở khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng đông nam cường độ yếu ở mức cấp 4.
Khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc cường độ cấp 4 đến cấp 5, biển lặng.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây như thường lệ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.